Về tình trạng xây dựng trái phép trên địa bàn tỉnh Đồng Nai có diễn biến phức tạp.
Vừa qua, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai đã ban hành chỉ thị về tăng cường công tác quản lý quy hoạch xây dựng, quản lý đô thị trên địa bàn.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai tập trung lãnh đạo chỉ đạo, xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm.
Kiên quyết tháo dỡ các công trình vi phạm trật tự xây dựng, tiến tới chấm dứt tình trạng xây dựng không phép, trái phép trên địa bàn.
Trước đó, như truyền hình nhân dân đã phản ánh về tình trạng buông lỏng công tác quản lý nhà nước về xây dựng trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Trong đó nổi cộm nhất là vụ tại khu đất hơn 72 ha đất tại xã Phước Tân, thành phố Biên Hòa đã có gần 60 doanh nghiệp xây dựng nhà xưởng trái phép.
Với diện tích khoảng 150 m hai nhà xưởng, khiến dư luận ở địa phương hết sức bức xúc.
Đối với vụ việc này, sau khi báo chí phản ánh, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai báo cáo.